Với họ, những ký ức về dấu mốc vàng son đó vẫn vẹn nguyên như vừa hôm qua.
Là chính trị viên đại đội chỉ huy chiếc xe tăng huyền thoại.
Đại úy Vũ Đăng Toàn chính là người hạ lệnh cho chiến sĩ lái xe tăng lúc bấy giờ.
Húc tung cổng Dinh Độc Lập.
Quyết định dứt khoát, không do dự của ông đã góp phần tạo nên một trong những thời khắc đi vào lịch sử của dân tộc.
Người chính trị viên của đại đội 4 năm xưa, nay đã về nghỉ hưu ở quê nhà Hải Dương.
Cuộc sống của ông bình dị trôi qua cùng người vợ tần tảo, gắn bó với ông hàng chục năm nay.
Trong ngôi nhà nhỏ ấy, ông luôn dành những vị trí đặc biệt.
Để lưu giữ một phần kỷ niệm huy hoàng rực rỡ và đáng tự hào.
Để mỗi khi nhớ đến, ông lại cùng vợ lần giở từng ký ức.
Nhớ về những người đồng đội, về những chiến công trong quãng thời gian đi lính của mình.
Và trong hồi ức ấy, không thể không nhớ về những ngày cuối tháng 4 rực lửa cách đây gần 50 năm. Trong cái chiến dịch Hồ Chí Minh lúc 10 giờ 45 phút là cái xe tăng 390 húc đổ cổng chính Dinh Độc Lập.
Thế khi xe chúng tôi đến đó thì xe anh Thận đã đến rồi.
Tích tắc cũng chỉ là mấy chục mét, trước chúng tôi mấy chục mét thôi.
Thì xe anh Thận là dừng lại ở cổng phụ bên trái.
Thì đồng chí Tập có hỏi là bởi vì đồng chí là lái xe, hỏi tôi thế nào anh Toàn.
Thì tôi ra lệnh tông thẳng vào.
Bởi vì khi lực lượng của ta đã đến sát, đến cổng chính rồi.
Còn gang tấc nữa.
Xông vào trong dinh thì từ chỗ xuất phát từ chỗ đó là tôi lại nhanh chóng là tông thẳng vào.
Không chỉ là người húc đổ cánh cổng, chốt chặn cuối cùng của ngụy quyền Sài Gòn.
Đại úy Vũ Đăng Toàn và các đồng đội trên hai chiếc xe tăng 843 và.
390 còn là những người đầu tiên của quân giải phóng có mặt tại Dinh.
Và chứng kiến sự đầu hàng của toàn bộ nội các.
Trong chính quyền Việt Nam Cộng.
đại úy vũ đăng toàn và các đồng đội trên hai chiếc xe tăng tám trăm bốn mươi ba và ba trăm chín mươi
còn là những người đầu tiên của quân giải phóng có mặt tại rinh

Lịch sử nhất là vào trong dinh. Sau đó là.

Đó là lời giới thiệu đầy tự hào của người pháo thủ trên chiếc xe tăng 3.
Ông Ngô Sĩ Nguyên khi ấy mới ngoài 20 tuổi, là thành viên trẻ tuổi nhất trên xe, đã vinh dự được cùng các đồng đội tham gia những trận đánh lớn và giành nhiều thắng lợi.
Thế nhưng, trong những ký ức về cuộc đời binh nghiệp của ông, sự kiện trọng đại nhất chính là thời khắc xe tăng của ông tiến vào Dinh Độc Lập.
Từng chi tiết trên chặng đường tiến về Sài Gòn vẫn in sâu trong trí nhớ của ông. Trên đường đi, vì mục tiêu chúng ta chưa được quan sát cho nên địch phản kích rất là mạnh, nó bắn ra đỏ cả đường đi. Và những mục tiêu như thế thì chúng tôi thấy là rất là ác liệt, nhiều xe cháy.
Đồng chí này hy sinh, đồng chí khác và lên thay. Và chúng tôi vượt qua sông Đồng Nai.
Rồi tiến vào Thủ Đức, qua Thủ Đức và đến cầu trụ Sài Gòn.
Sự ác liệt của nó càng lên.
Thì đến cầu Hoàng Xanh là tôi tiêu diệt hai M113 của địch đang chuẩn bị bắn mình.
Địch bắn ta, ta bắn địch và khói um lên thì không biết mình đã đi qua ngã tư nào.
Nhưng mà hướng trung tâm thành phố chúng tôi vẫn tiến vào.
Sau khi húc đổ cổng Dinh Độc Lập đấy, xe tiến vào đấy, thì tôi và ông Toàn là lên trên đấy.
Thì tôi thấy là cũng là một nhiệm vụ của người lính thôi.
Chứ không biết là sau này lại mình được có những giờ phút vinh dự như thế.
Mà kỳ thực sau khi chúng tôi xong việc rồi về xe ngồi bảo cũng hình như là như giấc mơ đấy.
Hàng bao nhiêu con người, hàng triệu người lính là có bài hát Hẹn gặp nhé giữa Sài Gòn.
Nhưng mà vinh dự ấy lại rơi vào bốn người lính xe tăng chúng tôi là những người coi như là đầu tiên húc đổ cổng Dinh.
Và cũng là người đầu tiên báo hiệu và mở toang cánh cửa ra để cho và tạo điều kiện cho ông Thịnh là treo lá cờ.
Là toàn thắng lên nóc Dinh Độc Lập.
Báo hiệu là miền Nam và thành phố Sài Gòn và miền Nam hoàn toàn giải phóng, nước nhà đi đến thống nhất đất nước.
Giữa những bon chen của cuộc sống đời thường, giờ đây, người pháo thủ số 1 của xe tăng 390 luôn cảm thấy mình là người may mắn được lịch sử gọi tên khi tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng với ông, chiến thắng ngày hôm ấy là chiến thắng chung của nhân dân Việt Nam.
Chiến thắng đó đã đổi bằng xương máu, bao công lao của toàn quân, toàn dân ta.
Phải nói là một chiến dịch ai cũng muốn lập công dâng người.
Và chiến dịch này chắc là non sông sẽ thu về một mối hòa bình đất nước là đây.
Cho nên chúng tôi không có sợ hy sinh, không có sợ là gian khổ mà đạn địch nó bắn ra như thế nhưng không hề nao núng.
Và chúng tôi vượt những chặng đường hàng nghìn cây số.
Để đến Dinh Độc Lập.
Và chúng tôi đã là những người cùng với đoàn quân tiến về Sài Gòn.
Với 5 cánh quân đã chiến thắng và chiến dịch Hồ Chí Minh đại thắng đã về ta.
Xin chào. Dù đã rời xa quân ngũ nhiều năm, nhưng những người đồng đội cũ trên chiếc xe tăng năm nào vẫn nhớ về nhau như những người thân trong gia đình.
Họ vẫn tìm gặp nhau, ôn lại những kỷ niệm xưa và.
Nhớ về đồng đội, người còn người mất.
Nhớ về giây phút lịch sử mà không phải ai cũng may mắn được trải qua. Thời khắc đó.

Hiểu về giá trị của hòa bình cũng là để nhắc bản thân có trách nhiệm nêu gương bộ đội Cụ Hồ.
Phải sống tốt hơn với gia đình, với xã hội và hơn cả là với đất nước.
Một giải vẹn tròn được đánh đổi bằng máu xương, bằng sự hy sinh của những người đồng đội.
Thực ra là nói mình là bộ đội quân nhân phục viên.
Cho nên là về với cái tinh thần.
thực ra là nói mình là bộ đội quân nhân phục viên
Là cách mạng.
Cho nên là phấn đấu nhiều vị trí lắm.
Cái thành tích của mình trong chiến đấu, trong bộ đội thì đã đành rồi, nhưng về với đời thường này.
Mình lại phải làm gương, cũng lại phải phấn đấu.
Cho nên rồi lại cũng có thành tích.
Thì thực ra là như thế.
Những vết chân chim đã hiện rõ trên gương mặt.
Mái tóc cũng bắt đầu ngả màu sương gió.
Nhưng với mỗi.
Non sông thu về một mối.
Vẫn là một niềm tự hào khôn tả.
Những ký ức ấy luôn là nguồn cảm hứng cho các vần thơ.
Như là một cách để nhớ về quá khứ.
Và hôm nay, các ông thường kể về những niềm tự hào ấy cho con cháu biết.
Thông qua những vần thơ.
Như khơi dậy những thước phim hào hùng trên chặng đường vệ quốc vĩ đại của dân tộc.
Mỗi năm cứ đến tháng 4.
Lòng tôi xao xuyến như vừa.
Hôm qua, Sài Gòn rực rỡ cờ hoa.
Giang sơn thống nhất thỏa lòng bác mong. Vang khắp thành đô tiếng súng diệt quân thù, đồng bào ơi giải phóng về đây tung cánh tự do. Tiến lên giết giặc siết chặt vòng vây, tiến vô.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo